Một loại vaccine phòng COVID-19 do các nhà khoa học Australia phát triển đã được minh chứng là an toàn trong các thử nghiệm giai đoạn 1 và đang tạo ra phản ứng miễn dịch ở người.
Vaccine được giáo sư Nikolai Petrovsky thuộc Đại học Flinders, thành phố Adelaide, bang Nam Australia bào chế và là vaccine đầu tiên vượt qua các thử nghiệm giai đoạn 1 ở Australia, đồng thời là một trong số ít vượt qua giai đoạn thử nghiệm ban đầu trên thế giới.
Trong tháng 7, 40 tình nguyện viên đã được tiêm vaccine này có tên là Covax 9. Các thử nghiệm giai đoạn 2 cho Covax 9 dự kiến sẽ được thực hiện trên khoảng 400 đến 500 tình nguyện viên, bắt đầu vào tháng 9 tới.